Công suất thiết kế là 28 triệu hành khách. Thế nhưng năm 2018, sân bay Tân Sơn Nhất đã phải gánh 38,3 triệu hành khách.
Và do tập trung vào khai thác nên chất lượng dịch vụ cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đó cũng chính là lý do vì sao mà Tân Sơn Nhất đứng cuối bảng xếp hạng chất lượng dịch vụ hàng không của Cục Hàng không Việt Nam.
Hiện nay có nhiều nhà đầu tư quan tâm đến việc đầu tư nhà ga T3 với công suất 20 triệu hành khách một năm.
Tuy nhiên, để đầu tư mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất, vấn đề quan trọng nhất là phải có cơ chế đặc thù và đồng bộ.
Một năm sau khi Thủ tướng phê duyệt quyết định mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất theo phương án của tư vấn ADPI.
Việc đầu tư các công trình cấp bách để giải cứu Tân Sơn Nhất triển khai chậm chạp.
Năm 2018, sân bay Tân Sơn Nhất đã đón 38 414 ngàn hành khách.
Dự kiến con số này sẽ đạt 45 triệu hành khách vào năm 2025.
Trong khi đó, tổng công suất của hai nhà ga T1, T2 hiện hữu mới đạt khoảng 28 triệu khách một năm.
Dự án nhà ga T3 là cấp bách, mang tính giải cứu nên cần phải làm càng sớm càng tốt.
Khai cái dự án này. Đấy. Từ khâu lập dự án, thiết kế kỹ thuật, rồi tổ chức đấu thầu để tổ chức triển khai thực hiện. Và qua tính toán sơ bộ ban đầu thì cố gắng, vì nó là cấp bách nên là phải cố gắng tập trung làm sao đẩy nhanh tiến độ thi công cái dự án này.
Và trên cơ sở các quy định của nhà nước đấy, thì phấn đấu làm sao đến 2020.
Là quý 1 2022 sẽ hoàn thành cái nhà ga T3 này.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, nếu xã hội hóa đầu tư sẽ phải tiến hành thủ tục đấu thầu.
Lựa chọn nhà đầu tư theo hình thức PPP mất khoảng 1,5 đến 2 năm.
Và sẽ khó có thể hoàn thành dự án trước năm hai nghìn hai mươi.
Vì vậy, Bộ kiến nghị cần có cơ chế đặc thù cho dự án.
Như được chỉ định thầu tư vấn lập FS và lập phương án kiến trúc, tuyển chọn phương án kiến trúc.
Ngoài ra do khu vực công trình nằm trên đất quốc phòng.
Nên ACV đề nghị cho phép tạm bàn giao mặt bằng vào quý I năm 2020.
Để thi công cùng với việc hoàn thiện các thủ tục theo quy định.